Có những nhóm cho vay lãi suất lên đến 360% một năm. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk đang đấu tranh lấy lời khai đối với Phàng A Lữ, 42 tuổi, trú tại huyện Crono, tỉnh Đắk Nông để điều tra về hành vi vận chuyển một bánh heroin và 30 viên ma túy hồng phiến.
Vào khoảng 5 giờ sáng ngày hôm nay, trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua huyện Crong Búc.
Một tổ tuần tra của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đã dừng kiểm tra xe khách chạy tuyến Thanh Hóa đi Lâm Đồng.
Do tài xế Vi Văn Báo, 27 tuổi, trú tại huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa điều khiển. Phát hiện trên xe tàng trữ một bánh heroin và 30 viên ma túy hồng phiến.
Đấu tranh nhanh, lực lượng công an đã làm rõ số ma túy trên là của Phàng A Lữ.
Tại cơ quan điều tra, Lữ khai nhận vào ngày 16 tháng 6, khi về quê tại huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Khi Lữ đang trích ma túy ở nhà mẹ vợ thì có một người phụ nữ không rõ lai lịch đến hỏi chuyện làm quen và bán cho Lữ số ma túy trên.
Với giá là 30 triệu đồng.
Cho đến ngày 20 tháng 6, Lữ cho ma túy vào túi hành lý, đón xe khách về lại tỉnh Đắk Nông để sử dụng.
Được biết, Lữ từng có một tiền án 6 năm tù giam về tội cố ý gây thương tích và đã nghiện ma túy từ 10 năm nay.
Đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tổng số tiền là 850 triệu đồng để sử dụng vào việc lô đề cờ bạc và chi tiêu cá nhân.
Lại Văn Sơn sinh năm 1989 ở huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an Thanh Hóa bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra, sau khi quen biết với một cô gái ở xã Ngọc Lĩnh, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Lại Văn Sơn sử dụng Facebook có tài khoản là Phan Công Hoàng giới thiệu với nạn nhân đang công tác tại một đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Sau đó Sơn đã lập thêm các tài khoản Facebook khác nói chuyện với cô gái và tự giới thiệu là bạn đang công tác cùng đơn vị với Phan Công Hoàng.
Sau khi đã tạo được tình cảm, lòng tin với nạn nhân, Sơn đã viện ra nhiều lý do để vay tiền của cô gái.
Và chỉ tính từ tháng 8 năm 2018 cho đến tháng 3 năm 2019, Lại Văn Sơn đã lừa đảo chiếm đoạt được tổng số tiền là 850 triệu đồng.
Công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lâm Quang Vinh, sinh năm 1992.
Trú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào đêm ngày 31 tháng 5, trong quá trình tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự cơ động thuộc công an thị xã Giá Rai đã bị đối tượng Lâm Quang Vinh có lời lẽ thô tục xúc phạm.
Khi được nhắc nhở, đối tượng Vinh còn tấn công gây thương tích của nhiều đồng chí cảnh sát giao thông đang thi hành nhiệm vụ.
Đang có hành vi bán trái phép chất ma túy cho đối tượng nghiện, Đào Xuân Lưu trú tại huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc đã.
Công an huyện Yên Lạc phát hiện bắt quả tang và tang vật thu giữ là một cục ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Đào Xuân Lưu, lực lượng công an thu giữ 10 cục ma túy đã được ngụy trang cất giấu tại nhà kho của gia đình Lưu.
Qua giám định, tổng số ma túy đá trên có trọng lượng gần 45 gram heroin.
Tại cơ quan công an, đối tượng Đào Xuân Lưu khai nhận đã mua số ma túy trên của một đối tượng không quen biết với giá 11 triệu đồng.
Đem về bán kiếm lời và để sử dụng.
Bản thân Lưu là đối tượng nghiện và đã có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy năm 2000.
Và bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc xử phạt 10 năm tù giam.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Võ Ngọc Sang trú tại xã Bình Nghị, huyện Gò Công Đông.
Vừa bị công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang bắt tạm giam.
Vào ngày 30 tháng 5, khi Sang đang sử dụng ma túy tại ấp Tân Xã, xã Long Hòa, thị xã Gò Công.
Thì đã bị công an thị xã Gò Công bắt quả tang, tang vật trên 29 gam ma túy đá, cân tiểu ly và các dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Sang khai nhận đã mua ma túy về để sử dụng và bán lại cho các đối tượng nghiện khác trên địa bàn thị xã Gò Công và huyện Gò Công Đông.
Chỉ sau 2 giờ đồng hồ nhận được tin báo của nạn nhân, công an thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ được đối tượng Trịnh Xuân Dũng.
Trú tại phường Ba Đình, thị xã Bỉm Sơn, là đối tượng đã liên tiếp gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Trịnh Xuân Dũng khai nhận là lợi dụng lúc các lái xe đường dài mệt mỏi nằm nghỉ trên cabin xe ô tô.
Đối tượng đã đột nhập vào cabin trộm cắp tài sản để bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Qua điều tra xác định đối tượng đã gây ra hai vụ trộm cắp lấy đi nhiều tài sản.
Được biết, Trịnh Xuân Dũng là đối tượng đã từng có 3 tiền án về các tội lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và cướp tài sản.
Hiện công an thị xã Bỉm Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Một thông tin đáng lưu ý về tình hình thời tiết.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây mở rộng về phía Đông Nam với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn mạnh.
Cho nên các tỉnh Bắc Bộ nắng nóng có khả năng kéo dài trong 2 đến 3 ngày nữa.
Khu vực Trung Bộ tiếp tục kéo dài trong nhiều ngày tới với nhiệt độ cao nhất lên tới 40,2 độ C.
Do ảnh hưởng của nắng nóng gay gắt kéo dài trong những ngày tới kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Cho nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cao cháy rừng ở các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ.
Ngoài ra, nắng nóng có tác động và gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Trong 3 ngày tới, chỉ số tia UV tại thành phố Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh có giá trị từ 8.
Ứng với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại cao đến rất cao đối với cơ thể con người khi tiếp xúc trực tiếp dưới ánh nắng. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát.